Xót xa hình ảnh bé trai cơ thể quấn băng bông bị bỏ rơi trong thùng giấy đặt ở trên xã Diễn Phúc.
huyện Diễn Châu, Nghệ An, được người dân phát hiện vào đêm khuya ngày 26 tháng 4 trong tình trạng tím tái.
Trong thùng giấy có thuốc tây, tá bìm kèm một mảnh giấy ghi. Bé sinh ngày.
Ngày 19 tháng 3 năm 2024, cháu bị viêm da, tôi đã kiệt sức, không có khả năng chăm sóc được nữa.
Nay bỏ con tại đây, mong sư thầy, sư cô hoan hỉ giúp đỡ sự sống.
Nhân viên y tế xác định cháu bé khoảng 27 ngày tuổi, nặng 3 kg, cơ thể bị viêm da, quấn băng bông ở hai chân, hai tay và ngực.
Từ khi bé bị bỏ rơi trong thùng giấy đến lúc được phát hiện là khoảng 2 tiếng.
Bé sau đó được đưa tới bệnh viện đa khoa huyện Diễn Châu, bác sĩ đã vệ sinh vết thương chống nhiễm trùng hồi sức.
Chiều ngày 27 tháng 4, bé đã hồng hao trở lại, xong ăn ít, còn để theo dõi thêm nhiều ngày.
Theo các bác sĩ, bé bị viêm da cấp độ nặng, những vết lở loét có dấu hiệu lan rộng ra nhiều bộ phận trên cơ thể.
Vì thế cần được kiểm tra và đánh giá kỹ trước khi đưa ra phác đồ điều trị.
Rất may mắn, bé đã được phát hiện sớm, nếu để quá lâu, côn trùng có thể tấn công vào các vết thương, dễ gây ra nhiễm khuẩn, ảnh hưởng tới tính mạng.
Ông Đậu Công Thuận, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Diễn Phúc cho biết, chính quyền địa phương đã thông báo rộng rãi sự việc.
Qua các phương tiện truyền thông và mạng xã hội đi tìm thân nhân cho bé.
Sau 7 ngày, nếu không có ai liên hệ, chính quyền mới giải quyết yêu cầu xin nhận con nuôi từ người có nguyện vọng.
Tình trạng bỏ rơi con, đặc biệt là trẻ mới sinh, là một vấn đề nhức nhối trong xã hội.
Với tất cả các trường hợp, dù bất cứ lý do gì thì hành động bỏ rơi con vẫn là một hành động vi phạm pháp luật.
Đây được coi là một hình thức xâm phạm nghiêm trọng trẻ em.
Theo thống kê, số trẻ em bị bỏ rơi gia tăng với số lượng ngày càng lớn.
Theo thống kê, từ năm 2016 đến năm 2018, số trẻ bị bỏ rơi đã lên tới 469.869 trẻ.
Điều đáng nói, con số này đang có xu hướng gia tăng theo từng năm.
Phân tích về nguyên nhân của tình trạng này, ông Nguyễn Trọng An, nguyên Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ Trẻ Em cho rằng.
Vấn đề trẻ em bị bỏ rơi đang trở thành vấn đề trong xã hội bức xúc.
Do hoàn cảnh sống khó khăn, nhận thức không đầy đủ là nguyên nhân cơ bản dẫn tới việc trẻ em bị tách ra khỏi gia đình.
Hoặc người dân chưa cảm thông, chia sẻ với các bà mẹ đơn thân.
Cũng là một trong những yếu tố dẫn tới việc bỏ rơi con cái.
Nhiều bà mẹ đơn thân không có đủ khả năng tài chính để chăm sóc trẻ nên buộc họ phải chọn giải pháp xa rời con đẻ.
Ngoài ra, việc thiếu hiểu biết về sức khỏe sinh sản cũng làm gia tăng hiện tượng có thai ngoài ý muốn từ những cô gái trẻ chưa kết hôn.
Thực trạng đau lòng là vậy, tuy nhiên thời gian gần đây vẫn liên tiếp xảy ra hàng loạt những việc bỏ rơi con, đặc biệt là trẻ sơ sinh.
Điển hình nhất đó là một vụ việc một người mẹ nhẫn tâm vứt bỏ con khi vừa mới sinh ra dưới hố ga.
Trong trời nắng nóng 40 độ C suốt 3 ngày ở huyện Thanh Mỹ, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Hay mới đây nhất, vụ việc cháu bé sơ sinh bị bỏ rơi ở giữa khe tường tại thị trấn Trâu Quỳ, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Những sự việc trên là một hồi chuông cảnh báo về thực trạng nhức nhối này.
Nhìn những trẻ sơ sinh bị bỏ rơi ở ven đường, trước cổng chùa hay cửa người dân khiến chúng ta không khỏi xót xa.
Đằng sau mỗi mảnh đời là một câu chuyện của một người mẹ.
Đó có thể là sự lầm lỡ, là nỗi niềm ân hận.
Nhưng sâu thẳm vẫn là sự đáng trách vì những người mẹ không vượt qua được hoàn cảnh, mặc cảm số phận để cứu mang chính giọt máu của mình.
Mới đây, Công an huyện Văn Chấn, tỉnh Hà Giang cũng đã ra thông báo tìm bố mẹ đẻ cho một bé gái sơ sinh bị bỏ rơi ở bên đường.
Nguồn tin cho biết, thông tin từ công an thị xã Tân Thịnh, huyện Văn Chấn, khoảng 13 h 20 ngày 4 tháng 1 năm hai.
2024, ông Trần Văn Đoàn sinh năm 1979 và ông Nguyễn Đức Hoan cùng cư trú tại Khe Sừng, xã Tân Thịnh, huyện Văn Chấn.
Trên đường di chuyển từ ngã ba Mị hướng đi xã Trấn Thịnh đến khe suối địa bàn Khe Sừng, phát hiện một làn nhựa màu hồng ở bên đường.
Sau khi kiểm tra làn nhựa, ông Đoàn và ông Hoan phát hiện ở bên trong có một trẻ sơ sinh khoảng 2 ngày tuổi.
Cùng với một số quần áo đồ dùng sơ sinh.
Bên cạnh đó còn có một mảnh giấy ghi ngày giờ sinh của cháu bé với lời nhắn.
Mong cô gì chú bác, ai có duyên gặp cháu, nuôi nấng cháu trưởng thành. Cháu xin cảm ơn vì điều kiện cháu không nuôi được.
Sau khi phát hiện, ông Trần Văn Đoàn cũng đã đưa cháu bé về nhà riêng và báo cho chính quyền địa phương.
Qua thăm khám sơ bộ xác định, bé gái sức khỏe bình thường, nặng 3 kg, ăn uống bình thường.
Cháu bé đang được tạm giao cho gia đình ông Trần Văn Đoàn chăm sóc và nuôi dưỡng.
Cũng tương tự những trường hợp trên, xót xa hơn nữa đó là một bé gái đội chiếc mũ màu len hồng được đặt ở trong thùng xốp.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Vinh Hiền, huyện Phú Lộc, Thừa Thiên Huế cũng đã cho biết.
Cơ quan này đã ban hành thông báo về việc tìm cha mẹ đẻ của một bé gái bị bỏ rơi trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, trước đó vào khoảng 19 h 35 phút ngày 2 tháng 1 năm.
2024, người dân phát hiện có một bé gái bị bỏ rơi trước cổng của nhà ông Nguyễn Tiến và bà Nguyễn Thị Phúc.
trú tại thôn Hiền Dân 2, xã Vinh Hiền.
Ngay sau đó người dân đã đưa cháu bé vào trong nhà để chăm sóc, đồng thời trình báo vụ việc cho chính quyền địa phương.
Nhận được tin báo, các cán bộ Ủy ban nhân dân xã Vinh Hiền đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tiến hành lập biên bản về sự việc trẻ bị bỏ rơi.
Theo Ủy ban nhân dân xã Vinh Hiền, bé gái này khoảng 2 tháng tuổi, nặng 3,3 kg.
Trên người mặc quần áo màu xanh, đội chiếc mũ len màu hồng.
Tại thời điểm được phát hiện, bé gái được bỏ trong một thùng xốp bên cạnh chiếc túi ni lông màu đen.
Trong túi ni lông có một lon sữa, một bình pha sữa, quần áo sơ sinh, tạ lót và bìm.
Cùng mảnh giấy viết tay có dòng chữ.
Vấn đề bỏ rơi con, trong lần chia sẻ với báo chí, Phó sư tiến sĩ Trần Thành Nam, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Cũng nói về nguyên nhân và giải pháp để hạn chế thực trạng mẹ bỏ rơi con nhỏ khi mới sinh.
Phó sư tiến sĩ Trần Thành Nam cũng nhận định có rất nhiều nguyên nhân dẫn tới tình trạng này.
Nhưng thường gặp nhất đó là nghèo đói và sự mất cân bằng về tài chính nghiêm trọng của người mẹ.
Những nghiên cứu đã chỉ ra rằng người mẹ đơn thân có trình độ học vấn thấp.
Không có việc làm ổn định hoặc những người mẹ ở trong độ tuổi vị thành niên.
Không có đủ điều kiện tài chính để chăm sóc bản thân và nuôi dưỡng con nhỏ.
Tỷ lệ lựa chọn cách bỏ rơi con là rất cao.
Bên cạnh đó, không loại trừ những trường hợp trẻ em vừa sinh ra ngoài kế hoạch.
Hoặc là kết quả của một mối quan hệ không chính thống bị cưỡng bức.
Người mẹ bỏ rơi bị kỳ thị nên đã bỏ rơi con để tránh bị định kiến, kỳ thị hoặc xấu hổ với cộng đồng gia đình.
Trong những nghiên cứu khác, hành vi bỏ rơi con xuất hiện ở những người mẹ là chịu tổn thương về sức khỏe tâm thần.
Ví dụ, họ đang có vấn đề về lo âu trầm cảm sau sinh.
Chính lo âu trầm cảm sau sinh kết hợp với những yếu tố khó khăn trong quá trình sinh nở.
Hoặc tính chất khó nuôi con trẻ, thiếu sự hỗ trợ của xã hội.
Người ta cũng thấy trong nền văn hóa coi trọng giới tính của đứa trẻ.
Thì người mẹ càng chịu áp lực hơn khi bỏ rơi con nếu giới tính của đứa trẻ không như mong đợi.
Dựa trên những kết quả phân tích tâm lý trên.
Chuyên gia cũng đề cập đến những giải pháp có thể áp dụng nhằm hạn chế vấn đề này như sau.
Thứ nhất, cần phải triển khai đồng loạt nhiều giải pháp từ tuyên truyền về pháp luật.
Và quyền trẻ em về các hình thức lạm dụng bỏ mặc trẻ trái với quy định của pháp luật.
Phổ cập giáo dục giới tính và kế hoạch hóa gia đình.
Các chiến lược phòng tránh thai để ngăn ngừa tình trạng không có đủ khả năng chăm sóc.
Hoặc nuôi dạy đứa trẻ ngay từ đầu.
Cũng cần phải xây dựng các hình thức từ dịch vụ hỗ trợ sinh sản và tiền hậu sản.
Các dịch vụ chăm sóc sức khỏe tâm thần cho cộng đồng xã hội.
Cho những người mẹ đơn thân hoặc những người mẹ có sức khỏe tâm thần.
Nghèo đói thất nghiệp, trong đó đặc biệt là những dịch vụ sàng lọc sớm.
Để phát hiện tâm lý sớm để có can thiệp kịp thời.
Việc trẻ em bị bỏ rơi có thể trở thành nỗi ám ảnh suốt cuộc đời của các em.
Những đứa trẻ này có xu hướng lo lắng quá mức khi bị tách ra khỏi người mẹ.
Và có xu hướng ám ảnh xã hội, thật là cuộc sống xa lánh đối với xã hội.
Khi lớn lên, chúng sẽ có những khả năng gắn bó cảm xúc hay không tin tưởng người khác.
Thiếu thốn về mặt tình cảm, cảm xúc, đặc biệt là quá trình hình thành tính cách.
Đứa trẻ dễ bị gục ngã, sống buông thả sát chân vào con đường sai trái.
Cần phải xử phạt nghiêm khắc hành vi bỏ rơi con, luật hôn nhân và gia đình.
Luật trẻ em và các nghị định xử phạt vi phạm hành chính với những vi phạm liên quan đến gia đình và trẻ em.
Đều được đề cập đến nghĩa vụ thương yêu trung nom, nuôi dưỡng, chăm sóc, bảo vệ quyền.
Lợi ích hợp pháp của cha mẹ cũng như chế tài xử phạt cụ thể đối với cha mẹ cố ý bỏ rơi con trẻ ở cộng đồng.
Bỏ mặc sự ép buộc không sống cùng gia đình, bỏ mặc trẻ em sinh sống.
Thông thường, khi không gây ra hậu quả nghiêm trọng, một người mẹ vứt bỏ con đẻ của mình.
Chỉ bị xử phạt hành chính theo điều 22 Nghị định 144/2013/ND-CP.
Cụ thể, có thể bị phạt từ 10 đến 15 triệu đồng.
Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp, người mẹ bỏ rơi con còn bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu người mẹ vứt bỏ con mới đẻ sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự nếu có.
Nạn nhân là con đẻ, bị vứt bỏ hoặc bị giết trong 7 ngày tuổi.
Đứa trẻ chết đây là một hậu quả của việc bị vứt bỏ và bị giết.
Người mẹ sẽ bị ảnh hưởng nặng nề về tư tưởng lạc hậu hoặc hoàn cảnh khách quan đặc biệt.
Việc vứt bỏ con mới đẻ có thể để lại hậu quả nghiêm trọng, thậm chí ảnh hưởng đến tính mạng của cả trẻ nhỏ.
Đây không chỉ là hành vi vi phạm nghiêm trọng tới các chuẩn mực đạo đức của xã hội mà là hậu quả nghiêm trọng dẫn tới cái chết của.
Đó hay còn gọi là tội giết người. Chế tài đã có, tuy nhiên trên thực tế, việc thực hiện dường như chưa đủ sức răn đe với hành vi bỏ rơi con.
Vì vậy, nó vẫn tiếp diễn, thậm chí mức độ ngày càng nghiêm trọng hơn.
Cần phải nâng cao chế tài phù hợp với tính chất, mức độ hành vi trẻ em là đối tượng cần được quan tâm.
Chăm sóc, bảo vệ gia đình và xã hội.
Nhưng thời gian qua, tình trạng bỏ rơi trẻ em đang có xu hướng gia tăng ở mức báo động.
Hành vi vứt bỏ trẻ em vi phạm nghiêm trọng quyền con người, vi phạm luật bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự hoặc bị xử phạt vi phạm hành chính tùy vào mức độ hành vi.
Việc mẹ vứt bỏ con mới đẻ không còn là chuyện hiếm, khiến dư luận bức xúc, phẫn nộ.
Thực trạng đáng báo động này còn cho thấy sự xuống cấp nghiêm trọng về chuẩn mực xã hội.
Ngoài ra đó là hành vi trực tiếp xâm phạm đến quyền sống của con người, xâm phạm quyền trẻ em, quyền đã và đang được pháp luật bảo vệ nghiêm ngặt.
Vì vậy, để bảo vệ quyền trẻ em, các ban ngành đoàn thể với trách nhiệm và phạm vi quản lý của mình.
Cần để phối hợp chặt chẽ hơn nữa để ngăn chặn cũng như đẩy lùi thực trạng đau lòng này.